dịch vụ logistics dịch vụ tài chính tư vấn đầu tư
hoạt động này cũng nhằm tăng cường cơ hội cho các doanh nghiệp việt nam và brazil

đây là một cơ hội rất là tốt để cho các doanh nghiệp việt nam có thể tìm hiểu về cơ hội đầu tư và kinh doanh
với các doanh nghiệp của brazil đặc biệt là trong những lĩnh vực về nông nghiệp
Dịch vụ logistics, dịch vụ tài chính.
Vấn đầu tư. Hoạt động này cũng nhằm tăng cường cơ hội cho các doanh nghiệp Việt Nam và Brazil nhằm tìm kiếm những triển vọng mới về thương mại và đầu tư trong lĩnh vực nông nghiệp giữa hai nước. Đây là một cái cơ hội rất là tốt để cho các doanh nghiệp Việt Nam có thể tìm hiểu về cái cơ hội đầu tư và kinh doanh với lại các cái doanh nghiệp của Brazil, đặc biệt là trong những cái lĩnh vực về nông nghiệp và chế biến thực phẩm. Như chúng ta đã biết ấy, thì Việt Nam chúng ta thì đang muốn xây dựng.
Nghiệp hiện đại và cái việc mà Brazil là một cái nước mà có những cái kinh nghiệm tốt trong cái phát triển nông nghiệp.
Nhất là nông nghiệp bền vững. Thì đây không những chỉ là một cái cơ hội học hỏi.
Mà chúng ta có thể làm sao để hợp tác cùng đầu tư vào cái ngành nông nghiệp của Việt Nam của chúng ta.
Cũng như là giao thương kinh tế.
Có thể nói Brazil là một thị trường lớn với trên 200 triệu dân, có ngành nông nghiệp đã phát triển với trình độ cao.
Giữa Việt Nam và Brazil cùng có các nhóm mặt hàng nông sản tương đồng.
Có triển vọng không chỉ về mặt bổ trợ nhau trên thị trường nông sản quốc tế.
Mà còn có triển vọng hợp tác sâu rộng trong lĩnh vực nông nghiệp.
Trong đó một số lĩnh vực mà Việt Nam và Brazil có nhiều tiềm năng có thể hợp tác.
Như chăn nuôi, mía đường, thiết bị máy cơ giới trong nông nghiệp.
Cũng là thành viên của khối thị trường chung phía Nam Mercosur đã ký hiệp định ưu đãi thuế quan.
Với Chile, Peru và Bolivia là cửa ngõ để Việt Nam xâm nhập thị trường Nam Mỹ.
Bên cạnh đó, Việt Nam đã và đang là thành viên của cộng đồng kinh tế ASEAN AEC.
Và một loạt các hiệp định thương mại tự do như Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Vì vậy, đây là cơ hội để các doanh nghiệp hai bên đầu tư vào thị trường của nhau.
Brazil là một nước lớn về nông nghiệp và là nước xuất khẩu nông nghiệp lớn đứng thứ hai trên thế giới.
Hiện Brazil là nước có lượng sản xuất lớn trên thế giới, cả về nông nghiệp và thủy sản.
Chỉ trong 3 tháng đầu năm 2016, xuất khẩu nông sản đã đóng góp tới gần 50% kim ngạch xuất khẩu cho đất nước.
Cả hai quốc gia của chúng ta cùng có các nhóm mặt hàng nông sản tương đồng.
Không chỉ có thể bổ trợ nhau trên thị trường nông sản quốc tế.
Mà còn có triển vọng hợp tác sâu rộng trong lĩnh vực nông nghiệp.
Chúng tôi hy vọng sẽ ngày càng có thêm nhiều nhà xuất khẩu của Brazil thâm nhập vào thị trường Việt Nam.
Và sẽ có thêm nhiều sản phẩm nông sản của Việt Nam đến với thị trường Brazil.
Đây cũng là tiền đề có thể thúc đẩy quan hệ kinh tế, thương mại giữa Việt Nam và Brazil trên nhiều lĩnh vực khác.
Sau hơn 20 năm đổi mới và đầu tư mạnh mẽ, nền nông nghiệp Brazil hiện đã trở thành một nền sản xuất hiện đại.
Mặc dù nước này chỉ sử dụng 8% quỹ đất vào sản xuất nông nghiệp.
nhưng đã tạo ra một nền sản xuất hiện đại
Sản xuất hàng hóa lớn, hiện đại, trong đó đặc biệt chú trọng cho công tác bảo tồn đất.
Tại Việt Nam, chăn nuôi đang là một trong những ngành phát triển.
Mỗi năm cần khoảng 20 triệu tấn thức ăn chăn nuôi.
Dự báo tăng trưởng của ngành này thời gian tới là khoảng 10%.
Nên mỗi năm Việt Nam sẽ cần nhập khẩu từ 5 đến 6 triệu tấn ngô một năm.
Hàng triệu tấn đậu tương và các sản phẩm khác để chế biến thức ăn chăn nuôi.
Bên cạnh đó là những công nghệ trong chăn nuôi, những máy móc, thiết bị sản xuất thức ăn chăn nuôi.
Sẽ là một tiềm năng lợi thế mà Brazil cũng như các đối tác khác có thể cung ứng cho Việt Nam.
Đây cũng là một trong 8 lĩnh vực đã được hai bên thống nhất.
Sẽ có các kế hoạch triển khai hợp tác cụ thể trong thời gian tới.
Mặc dù cách xa nhau về mặt địa lý, nhưng những nhóm sản phẩm nông nghiệp của Brazil với Việt Nam.
Có khả năng bổ trợ lẫn nhau trong quá trình phát triển của mỗi nước.
Thông thường ấy thì chúng ta khi nhìn thấy Brazil, chúng ta nghĩ tới những cái khoảng cách rất là xa về địa lý. Thế nhưng mà thực tế cho thấy rằng là những cái nước ví dụ như Trung Quốc, ví dụ như Singapore hay là một số nước ở châu Á.
Thì đã rất là thành công trong cái việc là giao thương với lại Brazil.
Vì vậy cho nên là ở đây câu chuyện của chúng ta nó không chỉ dừng lại.
Ở cái việc là chúng ta khắc phục cái khoảng cách địa lý như thế nào.
Mà quan trọng hơn cả là khi mà chúng ta tìm được cơ hội kinh doanh.
Thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái khoảng cách bị.
Đó nó sẽ chỉ là một cái phần cản trở nhỏ thôi.
Và chúng ta có thể là khắc phục nó được.
Và chúng ta tìm kiếm được những các cái lợi thế làm thế nào đó.
Để chúng ta cũng có thể chuyển giao được cái công nghệ.
Về sản xuất sạch giữa hai nước.
Thì đó cũng là những cái lợi thế mà chúng ta cần phải tìm hiểu. There is a scope.
Cả hai bên đều có rất nhiều cơ hội.
Để có thể tăng cường hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp.
Với rất nhiều lĩnh vực, nhóm mặt hàng, sản phẩm.
Trong các lĩnh vực này, chúng ta có lợi thế rất lớn.
Là các lĩnh vực sản phẩm trong lĩnh vực nông nghiệp.
Đều mang tính bổ trợ cho nhau trong quá trình phát triển của mỗi nước.
Vì vậy mà điều quan trọng là chúng ta cần phát triển hơn nữa.
Đầu tư hơn nữa vào công nghệ sản xuất.
Để giúp ngành nông nghiệp của cả hai bên có thể phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Ví dụ như đối với lĩnh vực cà phê.
Brazil là một trong những quốc gia dẫn đầu về cà phê.
Việt Nam cũng là nơi có ngành sản xuất cà phê với số lượng không phải là nhỏ.
Vậy tại sao chúng ta không cùng ngồi lại với nhau?
Để cùng nhau nhìn lại những cơ hội mà ngành này mang lại.
Từ đó, chúng ta có thể tìm ra cách làm thế nào.
Để kết hợp được với nhau.
Làm sao để có thể thúc đẩy được ngành cà phê của cả hai nước.
Một cách tốt nhất.
Và chúng ta có thể đưa ngành cà phê của cả hai bên.
Đi xa hơn trên thị trường thế giới.
For us to dialogue about it.
Trong những năm gần đây.
Việt Nam luôn ở thế nhập siêu trong cán cân thương mại với Brazil.
Với các mặt hàng chủ yếu là nông sản phẩm.
Quan hệ hợp tác song phương giữa Việt Nam và Brazil.
Không những đã đạt nhiều kết quả tích cực.
Mà còn đóng góp quan trọng vào cán cân thương mại của Việt Nam.
Hiện tại, chính phủ hai nước đang khuyến khích đầu tư vào ngành nông nghiệp.
Theo hướng phát triển bền vững, chất lượng, áp dụng và thực hành công nghệ tiên tiến.
Và điều đó đang mở ra nhiều cơ hội.
Và triển vọng hợp tác tốt giữa doanh nghiệp Việt Nam.
Và doanh nghiệp Brazil trong lĩnh vực này.
Với những thế mạnh trong phát triển nông nghiệp.
Cả hai quốc gia Brazil và Việt Nam.
Đều mong muốn đẩy mạnh hợp tác thương mại hơn nữa trong thời gian tới.
Trong đó việc phát triển nông nghiệp.
Sẽ là trụ cột quan trọng nhất trong quan hệ song phương.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ý kiến của các chuyên gia về vấn đề này.
Nói về hợp tác phát triển trong lĩnh vực nông nghiệp giữa hai bên.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Nguyễn Xuân Cường nhấn mạnh.
Kinh tế nông nghiệp chiếm vai trò hết sức quan trọng.
Trong đời sống kinh tế, giải quyết việc làm xã hội.
Việt Nam đã ký kết 7 hiệp định thương mại tự do.
Và tới đây sẽ triển khai 6 hiệp định.
Những nhóm sản phẩm nông nghiệp của Brazil với Việt Nam.
Mặc dù xa cách nhau về mặt địa lý.
Nhưng các mặt hàng nông sản của chúng ta có khả năng bổ trợ lẫn nhau.
Trong quá trình phát triển của mỗi nước.
Trên cơ sở này, mối quan hệ hợp tác giữa hai bên có ý nghĩa quan trọng.
Không chỉ đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của 200 triệu người dân Brazil.
Và gần 100 triệu người dân của Việt Nam mà còn ở quy mô lớn hơn.
Không chỉ là khu vực mà còn toàn cầu.
Trong khi đó, Đại sứ Brazil tại Việt Nam Marco Branzao cho biết.
Thương mại hai chiều giữa Brazil và Việt Nam đã liên tục tăng trưởng.
Trong thời gian gần đây.
Năm 2015, trao đổi thương mại giữa hai nước.
Đạt mốc gần 3,9 tỷ đô la Mỹ.
Điều đó cho thấy tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn rất lớn.
Đặc biệt là trong lĩnh vực nông nghiệp, thế mạnh của Brazil.
Brazil là đất nước có nền nông nghiệp bền vững.
Và là một trong những quốc gia sản xuất và xuất khẩu nông sản.
Thuộc tốp đầu thế giới.
Brazil rất mong muốn thúc đẩy hơn nữa quan hệ thương mại.
Về nông nghiệp với Việt Nam và muốn coi đây là lĩnh vực hợp tác.
Quan trọng nhất trong hợp tác song phương giữa hai quốc gia.
Theo bà Phạm Thị Thu Hằng, Tổng thư ký VCCI.
Việt Nam và Brazil là hai nước có cơ cấu xuất nhập khẩu.
Có thể bổ sung cho nhau và tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn rất lớn.
Brazil là cửa ngõ quan trọng để thâm nhập thị trường Nam Mỹ.
Trong khi đó, Việt Nam đã và đang là thành viên của cộng đồng kinh tế ASEAN.
Và một loạt các hiệp định thương mại tự do như Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương.
TPP, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Vì vậy, đây là cơ hội để các doanh nghiệp hai bên đầu tư vào thị trường của nhau.
Đặc biệt là việc hợp tác, chuyển giao các công nghệ sản xuất sạch trong lĩnh vực nông nghiệp.
Bộ trưởng Nông nghiệp, Chăn nuôi và Cung cấp thực phẩm Brazil, ông Blairo Maggi cho biết.
Cơ hội đầu tư tại Brazil đang có rất nhiều yếu tố thuận lợi và được hỗ trợ bởi chính phủ.
Kết cấu hạ tầng và hệ thống cầu cảng, đường sắt, đường thủy và đường cao tốc.
Tại Brazil tương đối toàn diện.
Brazil lại là một quốc gia dồi dào về đất đai và nguồn nước.
Nên đầu tư vào nông nghiệp thực sự là cơ hội rất nhiều tiềm năng.
Quan trọng nhất là chính phủ Brazil đang khuyến khích đầu tư vào ngành nông nghiệp.
Theo hướng phát triển bền vững, chất lượng, áp dụng và thực hành công nghệ tiên tiến.
Mở ra nhiều cơ hội và triển vọng hợp tác tốt giữa doanh nghiệp hai nước.
Ông Mauricio Antonio Lopez, Chủ tịch công ty nghiên cứu nông nghiệp Brazil cho biết.
Brazil và Việt Nam đều là những quốc gia phát triển trong ngành nông nghiệp.
Do đó, diễn đàn thực sự là cầu nối để các doanh nghiệp Brazil và Việt Nam.
Có cơ hội trao đổi và ký kết những thỏa thuận hợp tác mới.
Về đầu tư nông nghiệp giữa hai quốc gia. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Doanh nghiệp thời hội nhập của chúng tôi hôm nay xin được kết.